Chiều ngày 18 tháng 7, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã bắt hai đối tượng Nguyễn Đình Ngọc và Nguyễn Văn Việt để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Ngọc và Việt là đối tượng cầm đầu trong 19 đối tượng đã có hành vi gây gổ và chặt phá cây tràm để chiếm đất tại xã Bắc Sơn.
Theo điều tra ban đầu, để giải quyết mâu thuẫn trong việc tranh chấp đất đai với chị Thân Thị Mỹ Phụng.
Ấp Tân Thành, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, Nguyễn Đình Ngọc huy động khoảng 20 đối tượng xăm trổ.
Đi trên ba xe ô tô 7 chỗ đến khu đất đang tranh chấp để gây sức ép, đồng thời tiến hành chặt phá 65 cây tràm.
Do gia đình chị Phụng trồng trước đó mang đi đốt, trong đó Nguyễn Văn Việt được xác định tham gia chặt 7 cây.
Nhận tin báo, công an huyện Trảng Bom có mặt tại hiện trường đưa các đối tượng về trụ sở để làm việc.
Lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật, trong đó có một căn xăng, hai dao dựa.
Đây là phương tiện mà đối tượng sử dụng dùng để chặt, đốt cây tràm.
Qua xác minh, trong 19 đối tượng có 10 đối tượng có các tiền án về các tội.
Cố ý gây thương tích, giết người, cướp tài sản, 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.